Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học công tác tuyên giáo của Đảng.
Năm chặng đường vẻ vang, thành tựu và tầm nhìn, ngày 1 tháng 8 năm 1930, ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Tới dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Ban Tuyên giáo qua các thời kỳ, các bộ ban ngành trung ương, cùng các đại biểu là những chuyên gia khoa học nghiên cứu về xây dựng Đảng, tuyên giáo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận ba nội dung bao gồm quá trình hình thành, phát triển, thành tựu vẻ vang của ngành tuyên giáo qua nhiều mốc son lịch sử.
Những đóng góp quan trọng của công tác tuyên giáo trong lĩnh vực tư tưởng, lý luận, khoa giáo, văn hóa văn nghệ, cũng như đổi mới nâng cao chất lượng hiệu quả tuyên giáo.
Đáp ứng yêu cầu sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc trong giai đoạn mới.
Các ý kiến cũng nhận định sự đóng góp của công tác tuyên giáo được thể hiện trong nhiều lĩnh vực đã tạo ra sự thống nhất về nhận thức, tư tưởng và hành động trong toàn Đảng.
Sự đồng thuận trong nhân dân để thực hiện thắng lợi đường lối đổi mới của đất nước và hội nhập, nâng cao uy tín vị thế của đất nước, được bạn bè quốc tế tin tưởng và công nhận.